Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn Boyuan Việt Nam tại quận Bình Tân.
Với số lượng lao động lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh sẽ dừng sản xuất từ hôm nay ngày 14 tháng 7.
Theo yêu cầu để phòng chống dịch trong vòng 10 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo từ 0 giờ ngày 15 tháng 7 chỉ cho phép tiếp tục hoạt động sản xuất.
Đối với các doanh nghiệp đảm bảo các yêu cầu phòng dịch.
Trước đó, quận Bình Tân đề nghị Puyen chỉ được sản xuất khi bố trí toàn bộ công nhân.
Ở lại nhà máy. Cứ 3 ngày tất cả lao động phải được xét nghiệm Covid-19.
Công ty không thể đáp ứng những yêu cầu này do không đảm bảo cuộc sống sinh hoạt.
Lượng công nhân lớn như vậy trong 10 ngày.
Trước đó, hơn 33.000 công nhân Puyuen đã tạm nghỉ việc do liên quan Covid-19.
Và các tỉnh lân cận áp dụng chỉ thị 16 hạn chế đi lại trên địa bàn.
Hiện công ty có khoảng 14 công nhân sinh sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre.
Hàng ngày đi làm ở thành phố Hồ Chí Minh bằng xe đưa rước.
Các địa phương này cũng đề nghị nhà máy phải có giải pháp bố trí công nhân.
Ở lại khi dịch bùng phát.
Từ giờ ngày 15 tháng 7, các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tp hcm.
Phải đảm bảo thực hiện vừa sản xuất vừa cách ly người lao động tại chỗ.
Với phương châm ba tại chỗ, sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Phương án còn lại là doanh nghiệp đảm bảo thực hiện phương châm một cung đường hai địa điểm.
Chỉ duy nhất một cung đường vận chuyển công nhân tập trung từ nơi ở đến nơi sản xuất.
Như ký túc xá, khách sạn, chỗ ở tập trung.
Trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo theo hoạt động nêu trên.
Thì dừng hoạt động từ giờ ngày 15 tháng 7 cho đến khi có chỉ đạo mới.